Hà Nội, gần 1.800 ca Covid-19, kiến nghị Bộ Y tế cấp thuốc điều trị F0.
Cấm vùng cam, dần sang vùng vàng, Hà Nội cần thay đổi kế sách chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh, số ca tử vong do Covid-19 giảm hơn một nửa so với ngày cao điểm tháng 12.
Pháp dự báo cả trăm nghìn ca mắc Covid-19 mỗi ngày đầu năm 2021.
Omicron phơi bày lỗ hổng trong chiến lược dùng kit test nhanh ở Anh. Chào mừng quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Nga Vũ rất vui được đồng hành cùng với quý vị trong bản tin Covid trưa ngày 24 tháng 12.
Chúc quý vị có một mùa Giáng sinh ấm áp, thật nhiều sức khỏe và tràn đầy niềm vui.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị những tin tức liên quan tới tình hình dịch COVID-19.
Tại Việt Nam và thế giới trong thời gian qua.
Mở đầu bản tin, xin mời quý vị theo dõi thông tin liên quan tới tình hình dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày vừa qua, Hà Nội đã liên tiếp đạt kỷ lục về số ca mắc mới.
Ngày 23 tháng 12 vừa qua, Hà Nội đã ghi nhận tới gần 1.800 F0.
Đây là một con số đáng buồn cho thấy sự gia tăng rất mạnh về số ca COVID-19 mới tại Hà Nội.
Trước tình trạng F liên tục tăng cao, Hà Nội cũng đã có kiến nghị với Bộ Y tế.
Về việc cấp thuốc điều trị cho f.
Theo Sở Y tế Hà Nội, hôm qua thành phố ghi nhận 1.765 ca bệnh.
Trong đó số ca cộng đồng ở mức rất cao với 733 ca.
Khu cách ly có 984 ca và khu phong tỏa có 48 ca.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho hay.
Toàn thành phố đã tiếp nhận điều trị cho hơn 30 bệnh nhân mắc SARS-CoV-2.
Trong đó xấp xỉ 50% đã khỏi bệnh.
Hiện còn hơn 15.700 người đang được bố trí ở các tầng điều trị.
Trong đó chủ yếu ở tầng 1 với 5.900 người đang điều trị tại nhà.
Và hơn 8.000 người đang được điều trị tại trạm y tế lưu động và các cơ sở thu dung.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Số ca F mới phát sinh bình quân mỗi ngày tăng cao.
Tổng số ca mắc từ đầu đợt dịch thứ tư đến nay lên đến hơn 33.000 ca.
Trong đó hơn 1/3 là ca mắc ngoài cộng đồng.
Người đứng đầu Đảng bộ Hà Nội cũng yêu cầu Ban cán sự Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo chính quyền các cấp.
Tiếp tục triển khai phương án bố trí trạm y tế lưu động.
Sẵn sàng đáp ứng khi số ca f tiếp tục tăng.
Đặc biệt, phương án bố trí trạm y tế lưu động phải gắn với cơ sở vật chất và nhân lực cụ thể.
Trong đó, các quận huyện thị xã phải chỉ đạo để chính quyền phường xã thị trấn.
Cơ sở nắm chắc thông tin người bệnh trên địa bàn.
Có phương án duy trì liên lạc để kịp thời hỗ trợ.
Giúp đỡ chăm sóc, tránh để người dân gọi mà không ai trả lời.
Trước mắt, Hà Nội sẽ có văn bản kiến nghị Bộ Y tế hỗ trợ thuốc điều trị kháng virus SARS-CoV-2.
Cho thành phố, bởi hiện số lượng thuốc điều trị Bộ Y tế cung cấp cho Hà Nội.
Chỉ đáp ứng được một phần và trong thời gian ngắn.
Bí thư Hà Nội cũng kêu gọi người dân khi phát hiện là F cần phải bình tĩnh, tìm hiểu thông tin.
Trước hết là tìm hiểu tài liệu hướng dẫn quản lý, điều trị và chăm sóc người mắc covid mười chín.
Không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại nhà.
Người đứng đầu Đảng bộ Hà Nội cũng giao cho Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo tiếp tục chỉ đạo các đơn vị trực thuộc ra soát, quản lý, giám sát việc di biến động dân cư.
Các lực lượng chức năng lập hồ sơ xử lý nghiêm những tổ chức, cá nhân vi phạm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời, có kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, tránh để tụ tập đông người.
Làm lây lan dịch bệnh trong các dịp lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán sắp tới.
Thưa quý vị, đêm qua sau trận cầu đỉnh cao giữa Việt Nam Thái Lan.
Hàng nghìn người đã đổ về phố Hàng Mã để tụ tập chơi Noel, bất chấp Covid-19.
Tại Hà Nội vẫn giống như mọi năm cứ vào dịp Giáng sinh.
Giới trẻ thường hay đến con phố Hàng Mã để check-in mua sắm.
Năm nay cũng vậy, mặc dù dịch Covid-19 tại Hà Nội đã diễn biến hết sức phức tạp.
Vậy mà con phố Hàng Mã vẫn đông nghịt người, cả biển người chen chân đón Noel sớm, khiến giao thông ùn ứ.
Khả năng lây nhiễm COVID-19 cực kỳ cao.
Mặc dù tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp nhưng tại phố Hàng Mã vào những buổi tối.
Nhiều người dân, nhất là các bạn trẻ, lại đổ lên phố Hàng Mã để chụp hình.
Thường thì những ngày cận Giáng sinh, phố Hàng Mã luôn trong tình trạng đông nghịt.
Người dân tới vui chơi, chụp ảnh và mua sắm.
Lượng phương tiện giao thông và người đi bộ đông đã khiến cho việc di chuyển.
Trong tuyến phố này nhiều thời điểm gặp khó khăn.
Đoạn phố Hàng Mã dài gần 400 m.
Đông kính khách đổ về mua sắm từ khoảng một tuần nay.
Theo quan sát, lượng khách chủ yếu là các bạn trẻ.
Họ đều có ý thức đề phòng khi dịch bệnh bằng cách đeo khẩu trang.
Đa số các bạn trẻ đều có quan điểm đi chơi Noel giữa tuần.
Để tránh đông đúc, nhưng không ngờ người dân lại đi chơi đông như vậy.
Một số ý kiến khác cho rằng do nhận được thông tin lực lượng chức năng.
Sẽ tổ chức phân luồng giao thông từ xa và cấm đường xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Nhà thờ lớn trong dịp lễ Noel nên tranh thủ đi chơi sớm.
Ngày 23 tháng 12 vừa qua, ông Phạm Tuấn Long, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết, dịch trên địa bàn quận tương đối phức tạp.
F có xu hướng tăng, dịp lễ Giáng sinh rơi vào đúng cuối tuần.
Dự báo đông người đến các khu vực công cộng.
Quận Hoàn Kiếm sẽ triển khai phương án đảm bảo phân luồng giao thông.
Và phối hợp với các cơ sở tôn giáo để thực hiện theo đúng quy định của thành phố.
Về an toàn phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.
Trong đó không tập trung đông người tại nơi công cộng.
Hiện nay Hà Nội đang điều trị cho hơn 30 bệnh nhân mắc COVID-19.
Thêm vào đó, diễn biến dịch bệnh những ngày gần đây nóng lên.
Khiến hệ thống y tế thành phố chịu thêm nhiều áp lực.
Tuy nhiên, Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng đã nhấn mạnh.
Y tế phải kịp thời hỗ trợ, giúp đỡ chăm sóc, tránh để người dân gọi mà không ai trả lời.
Tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Số ca F mới phát sinh bình quân mỗi ngày tăng cao.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh yêu cầu phải tiếp tục coi phòng chống dịch.
Là một trong những nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu của cả hệ thống chính trị.
Thời gian tới, ông Đinh Tiến Dũng nêu rõ các cấp các ngành phải thực hiện nghiêm và có hiệu quả.
Tinh thần chỉ đạo Ban Thường vụ Thành ủy là tập trung tối đa cho tuyến cơ sở.
Trọng tâm là củng cố, nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Để kịp thời hỗ trợ người dân đáp ứng nhu cầu phòng chống dịch trên từng địa bàn.
Ông Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Chúng ta phải coi đây là giải pháp có tính quyết định, là mấu chốt để nắm thế chủ động.
Trong kiểm soát dịch bệnh và thiết lập trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bí thư Thành ủy yêu cầu cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo cấp ủy, chính quyền các quận huyện thị xã vào cuộc.
Tiếp tục ra soát về năng lực, điều kiện y tế của từng phường, xã, thị trấn, từng khu công nghiệp, khu chế xuất, cụm công nghiệp.
Tiếp tục triển khai phương án bố trí trạm y tế lưu động, sẵn sàng đáp ứng khi số ca F tiếp tục tăng.
Đặc biệt, phương án bố trí trạm y tế lưu động phải gắn với cơ sở vật chất và nhân lực cụ thể.
Trong đó, các quận huyện thị xã phải chỉ đạo để chính quyền phường, xã, thị trấn và y tế cơ sở nắm chắc thông tin người bệnh trên địa bàn.
Có phương án duy trì liên lạc kịp thời hỗ trợ, giúp đỡ chăm sóc, tránh để người dân gọi mà không ai trả lời.
Bí thư Hà Nội đặc biệt lưu ý khâu nắm bắt, theo dõi thông tin người bệnh.
Quan trọng nhất là phải kịp thời phát hiện nguy cơ chuyển biến nặng để chuyển tầng điều trị phù hợp cho người dân.
Thưa quý vị, Hà Nội với số ca F0 liên tục tăng cao, cùng với đó một số địa bàn trên thành phố đang ở cấp độ dịch thứ ba, nguy cơ cao.
Tuy nhiên, nhiều người dân ở vùng cam đã di chuyển sang vùng vàng để được sử dụng các dịch vụ như là ăn uống tại chỗ.
Theo các chuyên gia y tế, mặc dù số ca F0 tăng cao, nhưng biện pháp đóng cửa các dịch vụ không thiết yếu để chống dịch như chỉ thị 15.
Ở giai đoạn này là không cần thiết và không còn hiệu quả.
Số ca nhiễm tăng cao, quận Đống Đa, Hai Bà Trưng chuyển màu cam cấp độ 3, nguy cơ cao và đã dừng hoạt động không thiết yếu.
Ngoài ra, 14 phường, xã tại 7 quận huyện khác đưa ra yêu cầu tương tự.
Tuy nhiên, thực tế, khi những địa bàn trên đóng cửa dịch vụ ăn uống tại chỗ, người dân đã tìm sang quận phường khác.
Để ăn uống. Trên cùng tuyến đường Trường Chinh, quán ăn bên này đường thuộc địa bàn quận Đống Đa vùng Cam phải đóng cửa.
Quán đối diện bên kia đường thì lại thuộc địa bàn quận Thanh Xuân vẫn rộn ràng vào ra.
Thậm chí trong tuần qua còn chứng kiến hàng trăm bạn trẻ ở Hà Nội kéo sang Bắc Ninh để được vào rạp xem phim khi thủ đô vẫn đóng cửa dịch vụ này.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội nhận định.
Việc dừng các dịch vụ không thiết yếu trong phạm vi một vài quận huyện không còn hiệu quả trong tình hình dịch bệnh hiện nay.
Áp dụng giãn cách xã hội trở lại không thể giúp loại bỏ hoàn toàn sự lây lan hay khống chế được dịch bệnh.
Theo ông phân tích, số ca nhiễm ở Hà Nội tăng cao đã được dự báo từ trước.
Nếu số ca tiếp tục tăng cao và các quận trung tâm đồng loạt đóng cửa dịch vụ không thiết yếu.
Sẽ gây ra thiệt hại lớn về kinh tế xã hội và ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân.
Ông Hùng lấy ví dụ, mầm bệnh virus SARS-CoV-2 đã âm thầm lan trong cộng đồng lâu nay.
Dù giãn cách thì các thành viên trong gia đình vẫn gặp nhau hàng ngày, người dân vẫn phải đi chợ, đi làm.
Sự tiếp xúc giữa người này với người kia là không thể tránh khỏi.
Nếu còn ca bệnh chưa được phát hiện, virus sẽ tiếp tục lây lan cho người khác.
Chưa kể giao thương hàng hóa, đi lại giữa Hà Nội với các tỉnh vẫn còn diễn ra hàng ngày.
Mầm bệnh từ nơi khác có thể xâm nhập.
Ông cũng chia sẻ, hiện các quận huyện như Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Hà Nội đang có nhiều giải pháp như yêu cầu nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát.
Chỉ được phép bán hàng mang về, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày để giảm tải sự lây nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, điều này khiến người dân quận này hoàn toàn có thể sang quận khác ăn uống, mua bán.
Như vậy không những không hiệu quả mà còn có thể làm tăng khả năng lây lan.
Khác với tình hình COVID-19 tại Hà Nội, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tp hcm.
Đã có một số diễn biến đáng mừng.
Số ca tử vong đã giảm hơn một nửa so với ngày cao điểm trong tháng.
12 năm 2021.
Mặc dù vậy, nhưng nguy cơ biến thể mới Omicron có thể xuất hiện bất cứ khi nào.
Và tình hình dịch cũng có thể nóng trở lại.
Người dân không nên chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch.
Vừa qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Ban chỉ đạo đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Và một số vấn đề được dư luận quan tâm.
Theo số liệu của ban chỉ đạo, đã có một số dấu hiệu đáng mừng về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Cụ thể, số ca tử vong trong ngày 22 tháng 12.
Đã giảm xuống còn 44 ca, thấp nhất trong một tháng qua kể từ ngày 22 tháng 11.
Số ca tử vong trong 2 ngày gần nhất là 21 và 22 tháng 12.
Lần lượt là 46 và 44 ca, đã giảm hơn một nửa so với những ngày cao điểm đầu tháng 12 năm 2021.
Trong tháng 12, đã có những ngày số ca tử vong lên đến 94 ca.
Vào ngày 5 tháng 12, thông thường duy trì ở mức 65 đến 75 ca một ngày.
Một tín hiệu đáng mừng khác đó là số ca nhập viện.
Trong những ngày gần đây đã thấp hơn số ca xuất viện.
Trong ngày 22 tháng 12 có 911 ca xuất viện và 620 ca nhập viện.
Ban chỉ đạo cũng thông tin về kết quả chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Tính đến ngày 22 tháng 12, thành phố đã lập danh sách 584.403 người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Như người lớn tuổi, người có bệnh nền, v v.
Trong đó có 41.379 người đã được tiêm một liều vaccine.
năm trăm mười tám ba trăm linh bốn người đã được tiêm đủ hai liều vaccine
Người đã được tiêm đủ hai liều vaccine.
Và 24.420 người chưa tiêm vaccine chiếm tỷ lệ 4,8.
Cũng theo ông Phạm Đức Hải, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Biến chủng Omicron đã xuất hiện ở một số quốc gia.
Mặc dù chưa phát hiện biến chủng Omicron trên địa bàn thành phố.
Nhưng thành phố vẫn luôn sẵn sàng và tâm thế để đối phó với biến chủng Omicron.
Đề nghị người dân không được phép chủ quan, vui chơi dịp lễ Giáng sinh và Tết Dương lịch.
Phải thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch và tuân thủ 5K.
Tuy tình hình dịch bệnh tại tp hcm có xu hướng giảm đi.
Nhưng thành phố vẫn đang cảnh giác rất cao trong phòng chống dịch.
Mới đây, trong kế hoạch tổ chức các hoạt động đón năm mới 2024.
Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định không bắn pháo hoa trong dịp Tết Dương lịch.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cho biết.
Vừa ban hành kế hoạch tổ chức các hoạt động đón năm mới 2022, Tết Dương lịch.
Theo đó sẽ có các hoạt động dự kiến như sau.
Chương trình Countdown đếm ngược vào đêm 31 tháng 12.
Tại công viên tượng đài Hồ Chí Minh, đường Nguyễn Huệ, Lê Duẩn.
Các chương trình biểu diễn nghệ thuật tại 8 quận huyện.
Quận 12, quận Tân Phú, Bình Tân, Bình Chánh và huyện Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè, Cần Giờ.
Vào đêm 31 tháng 12 năm 2021 và ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cũng có các hoạt động và biểu diễn văn nghệ.
Đón chào năm mới 2022 tại nhà văn hóa thanh niên, các trường đại học, cao đẳng, trung cấp chuyên nghiệp, ký túc xá.
Ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp tổ chức tại khu chế xuất, khu công nghiệp.
Nhân dịp này, thành phố cũng tổ chức các hoạt động thể thao đón chào năm mới 2022.
Như giải Marathon Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 9 năm 2022 tại quận 7.
Giải đua xe đạp phong trào đón chào năm mới 2022 trên tuyến đường Mai Chí Thọ.
Tuy nhiên, ông Hải lưu ý, căn cứ vào kế hoạch này và tình hình dịch.
Mỗi địa phương sẽ quyết định giảm quy mô hoặc tạm dừng tổ chức các sự kiện.
Tình hình dịch. Ông Hải kêu gọi, hiện nay tình hình dịch vẫn diễn biến phức tạp.
Do vậy mong người dân dự sự kiện Giáng sinh, Tết Tây hãy tuân thủ 5K.
Quy định của ban tổ chức sự kiện để đảm bảo sức khỏe cho bản thân mình, gia đình và cộng đồng.
Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới.
Thưa quý vị, tại Pháp, Hội đồng khoa học của Pháp dự báo.
Nước này sẽ chứng kiến hàng trăm nghìn trường hợp mắc COVID-19 mỗi ngày.
vào tháng 1 năm sau khi mà chủng Omicron lây lan.
Mới đây, nhà dịch tễ học Arnold.
Fontanet từ Hội đồng Khoa học Pháp cảnh báo.
Về đợt thủy triều ca nhiễm virus SARS-CoV-2 vào tháng 1 năm sau.
Tại quốc gia này, dự kiến sẽ có hàng trăm nghìn ca mỗi ngày trong tháng 1.
Arnaud Fontanet dự báo, đồng thời cho biết thêm rằng.
Biến chủng Omicron đã bao phủ lãnh thổ Pháp.
Ông nhận định chủng virus này sẽ trở thành dòng chủ đạo vào cuối năm 2021 tại Pháp.
Sự xuất hiện của biến chủng Omicron thậm chí có thể dẫn đến sự bất ổn xã hội ở Pháp.
Các chuyên gia y tế cảnh báo virus SARS-CoV-2 đã xâm nhập vào nhiều vùng của đất nước.
Arnaud Fontanet cho rằng chủng Omicron sẽ lưu hành rất mạnh trong giới trẻ.
Trước khi lan sang các thế hệ lớn tuổi hơn.
Trong tuần qua, 1% trong số những người ở độ tuổi 29.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với chủng virus này ở Paris.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng còn sớm để khẳng định chủng.
Omicron có nghiêm trọng hơn Delta hay không.
Theo WHO, biến chủng Omicron đang lây lan nhanh hơn chủng Delta.
Và lây nhiễm cho cả người đã tiêm chủng hoặc người từng khỏi bệnh COVID-19.
Đến nay, Pháp đã ghi nhận 8.889.636 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 122.295 người chết.
Những ngày gần đây, Anh đã rơi vào cuộc chiến mới với sự tấn công của biến thể Omicron.
Trong bối cảnh đó, các kit test nhanh COVID-19 là một phần quan trọng.
Trong chiến lược chống dịch tại Anh.
Song hiệu quả của chúng đã đặt ra nhiều nghi vấn.
Chỉ trong vài tuần gần đây, nhiều người Anh ngỡ ngàng khi biết biến chủng Omicron xuất hiện.
Tại nhiều bữa tiệc mà xét nghiệm nhanh lại không phát hiện được.
Điều đó khiến cho họ quan ngại rằng liệu công cụ này có đem lại sự an toàn.
Khi sống chung với Covid-19 hay không?
Các cuộc nghiên cứu ban đầu của Cơ quan An ninh Y tế Anh UKHSA.
Đã cho thấy các kit test nhanh vẫn phát hiện được biến chủng Omicron lẫn Delta.
Các chuyên gia tin rằng các xét nghiệm ở Anh vẫn có tác dụng vì chúng xác.
Được một loại protein khác từ gai đột biến và tải lượng virus cao.
Tim Patel, giáo sư y khoa tại Oxford, người nghiên cứu về độ chính xác của các kit test nhanh.
Giới khoa học đã có phương pháp rất kém để xác định người nhiễm bệnh.
Sử dụng kit test nhanh là phương pháp tệ nhất trong số đó, ông nói.
Chính phủ Anh đang đặt niềm tin vào chương trình xét nghiệm nhanh tiên phong.
Để kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh trong bối cảnh xuất hiện biến chủng mới.
Người dân Anh sử dụng kết quả xét nghiệm âm tính.
Thay thế cho giấy chứng nhận tiêm chủng để tham dự các sự kiện lớn ở hộp đêm.
Đồng thời, họ yêu cầu những người đã tiêm vaccine xét nghiệm 7 ngày liên tục.
Sau khi tiếp tục với người mắc COVID-19 thay vì cách ly.
Việc sử dụng các kit test nhanh đã gây ra nhiều tranh cãi.
Những người ủng hộ chỉ ra rằng chúng có hiệu quả trong việc xác định.
Những người có khả năng lây nhiễm cao.
Còn những ý kiến đối lập bày tỏ sự lo lắng về cảm giác an toàn giả.
Với UKHSA thì kit test nhanh là một công cụ quan trọng.
Để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Vì nhanh chóng phát hiện được các trường hợp nhiễm virus.
Ở những người không có triệu chứng.
Các kit test nhanh trả lại kết quả nhanh và rẻ hơn xét nghiệm PCR.
Nhưng lại kém chính xác.
Xét nghiệm nhanh chứa một dải kháng thể sẽ chuyển sang màu đỏ.
Nếu có phản ứng với lượng protein lớn trên vỏ của virus.
Xét nghiệm PCR phát hiện virus sớm hơn ở một số lượng nhỏ.
Vì chúng làm khuếch đại mẫu phân tử và chọn lọc mồi.
Ở Anh, mọi người được khuyên làm xét nghiệm PCR để xác thực kết quả dương tính.
Một số trường hợp.
Mắc covid mười chín đã tăng 44.
Lên 534.415 trong vòng 7 ngày qua.
Điều này cũng có nghĩa là họ sẽ sử dụng nhiều kit test nhanh hơn.
Nhưng cũng có nghĩa là bỏ sót nhiều nguồn lây nhiễm.
Giả sử cứ 100 người thì có một người nhiễm bệnh.
Thì trung bình sẽ có 4 người có khả năng làm lây lan virus.
Tại một sự kiện 400 người.
Dựa vào tính toán, các kit test nhanh sẽ xác định được hai người.
Quý vị thân mến, cho tới thời điểm hiện tại,
Chúng ta vẫn chưa biết nhiều về biến thể mới Omicron.
Nhưng một số ý kiến cho rằng.
Thời gian ủ bệnh sau khi nhiễm biến thể Omicron.
Có thể ngắn hơn so với các biến thể khác.
Giới khoa học vẫn đang nỗ lực nghiên cứu để thu thập.
Các dữ liệu về biến thể Omicron.
Của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Tới thời điểm hiện tại, chúng ta vẫn chưa biết nhiều.
Và biến thể mới xuất hiện này.
Nhưng có một số ý kiến cho rằng.
Thời gian ủ bệnh sau khi nhiễm biến thể Omicron.
Có thể ngắn hơn so với các biến thể từng biết tới trước đó.
Thời kỳ ủ bệnh là khoảng thời gian giữa thời điểm một người nào đó tiếp xúc.
Với các tác nhân gây bệnh.
Là thời điểm họ xuất hiện các triệu chứng bệnh.
Một số mầm bệnh có thời gian ủ bệnh rất ngắn.
Song một số khác lại có thời gian ủ bệnh rất dài.
Thời gian ủ bệnh có thể ảnh hưởng.
Tới mức độ theo dõi sự lây lan của dịch bệnh.
Đối với bệnh COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho rằng.
Thời gian trung bình để một người tiếp xúc với virus.
Và xuất hiện các triệu chứng bệnh là 4 đến 5 ngày.
Mặc dù quãng thời gian này có thể kéo dài đến 14 ngày.
Ở một số trường hợp.
Theo CDC, một nghiên cứu đã cho thấy.
Ở hầu hết người mắc Covid-19 có biểu hiện triệu chứng.
Các dấu hiệu mắc bệnh của họ sẽ xuất hiện.
Trong vòng 11 ngày rưỡi.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Thời gian ủ bệnh của Covid-19 trung bình là khoảng 5 đến 6 ngày.
Song cũng có thể kéo dài tới 14 ngày.
Gần đây một số báo cáo cho rằng.
Biến thể Omicron có thể có thời gian ủ bệnh ngắn hơn.
So với các biến thể trước đó.
Vào ngày 6 tháng 12, Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết.
Những phân tích gần đây của cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh.
Cho thấy khoảng thời gian từ lúc phơi nhiễm đến lúc phát bệnh.
Do biến thể Omicron có thể sẽ ngắn hơn so với biến thể Delta.
Ngoài ra, các kết quả phân tích đối với hơn 100 người liên quan.
Đợt bùng phát chuỗi lây nhiễm biến thể Omicron.
Tại một bữa tiệc Giáng sinh ở Na Uy vào tháng trước.
Cho thấy phần lớn trong họ đã bị nhiễm virus.
Các phân tích cho rằng, giả sử những người tham gia bị nhiễm bệnh.
Tại bữa tiệc thì thời gian ủ bệnh trung bình của họ là 3 ngày.
Các nhà khoa học nhấn mạnh khoảng thời gian này ngắn hơn.
So với các báo cáo trước đó về biến thể Delta.
Cũng như các biến thể trước đó của SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh hiện nay trên cả thế giới và Việt Nam.
Đều diễn biến hết sức phức tạp.
Ở Hà Nội, đặc biệt vào dịp cuối năm, nhiều ngày lễ lớn.
Việc tụ tập vui chơi ăn uống.
Càng khiến nguy cơ lây lan dịch COVID-19 nhân lên gấp nhiều lần.
Chính vì vậy trong thời điểm này, quý vị chú ý thực hiện tốt biện pháp phòng chống dịch.
Không được chủ quan, lơ là.
Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.